Thu theo tỷ lệ phần trăm doanh thu. Hội đồng Nhân dân tp Hà Nội đã thông qua việc tăng phí sử dụng lòng đường, hè phố để trông giữ phương tiện và áp dụng từ ngày 1 tháng 1 năm 2020.
Theo báo cáo nhanh từ Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai, mưa lớn những ngày qua đã làm 2.750 hộ dân trên địa bàn tỉnh Bình Định và khoảng 3.000 hộ dân thuộc tỉnh Phú Yên bị ngập.
Mưa lớn xảy ra trên địa bàn tỉnh Bình Định đã làm 2.750 hộ bị ngập.
Nước lũ lớn đổ về gây tràn qua tuyến đường tránh quốc lộ 1 đoạn qua thị xã An Nhơn. Nhiều khu vực dân cư bị chia cắt hoàn toàn.
Nếu tình hình mưa lũ kéo dài, nguy cơ sạt lở có thể xảy ra, Bình Định sẽ phát lệnh khẩn cấp di rời dân trong những vùng nguy hiểm.
Tại Phú Yên, mưa lớn đã cuốn trôi một người, khoảng 3.000 hộ dân bị ngập thuộc hai huyện Đồng Xuân và Tuy An phải di rời tại chỗ.
Nhiều khu vực trũng thấp bị ngập, giao thông chia cắt. Hiện hai huyện này đã cho học sinh nghỉ học và tổ chức tìm kiếm người bị mất tích.
Theo lịch thời vụ như mọi năm, chỉ còn khoảng nửa tháng nữa là nông dân tỉnh Phú Yên gieo xạ lúa vụ đông xuân năm hai nghìn.
Tuy nhiên do mưa lũ, hiện nhiều cánh đồng vẫn còn ngập sâu trong nước.
Vì vậy, ngành nông nghiệp tỉnh Phú Yên khuyến cáo nông dân nước rút đến đâu làm đất đến đó, kết hợp gia cố kênh mương nội đồng.
Vệ sinh đồng ruộng, sẵn sàng gieo xạ.
Vụ lúa đông xuân 2017-2018, nông dân tỉnh Phú Yên sẽ gieo xạ khoảng 26.500 ha lúa, tương đương với vụ trước.
Trên cơ sở nhận định bổ sung về tình hình thời tiết năm 2017 và những tháng đầu năm hai nghìn mười chín.
Ngành nông nghiệp tỉnh Phú Yên đã chủ động đưa ra khung lịch thời vụ phù hợp.
Về cơ cấu giống lúa, ngành nông nghiệp khuyến cáo nông dân sử dụng các giống lúa xác nhận.
có thời gian sinh trưởng ngắn và trung bình dưới 105 ngày để gieo xạ.
Trong quá trình gieo xạ, nông dân cần theo dõi chặt chẽ diễn biến của thời tiết.
Chú ý các loại sâu bệnh có thể phát sinh gây hại như dày nâu, dày lưng trắng, bệnh thối thân, thối bẹ để có biện pháp phòng trừ hiệu quả.
Ngày 5 tháng 12 tại Đài Truyền hình Việt Nam đã diễn ra buổi họp báo Liên hoan truyền hình lần thứ 37.
Đây là sự kiện thường niên và là sân chơi thú vị cho những người làm truyền hình.
Hoạt động trọng tâm của Liên hoan truyền hình năm nay là nhằm tìm kiếm và tôn vinh những tác phẩm xuất sắc nhất đã.
Sóng trong năm 2017 ở 9 thể loại như phim tài liệu, phóng sự, chuyên đề khoa giáo, tọa đàm đối thoại.
Chương trình tiếng dân tộc, chương trình ca mối nhạc, chương trình sân khấu và phim truyền hình.
Trong khuôn khổ liên hoan, ban tổ chức còn tổ chức hai hội thảo với chủ đề.
Giáo dục kết hợp với giải trí và tuyên truyền về du lịch trên truyền hình.
Ngoài ra còn có buổi thuyết trình với các chuyên gia nước ngoài về xu hướng phát triển của truyền hình và internet trên thế giới.
Đó là lần đầu tiên tổ chức tại Thanh Hóa và cũng không phải tổ chức tại tỉnh lỵ mà tổ chức tại thành phố Sầm Sơn. Cái điểm thứ hai, nếu như là điểm mới thì các tác phẩm đều là những tác phẩm được sản xuất trong năm 2017 của các đài.
Và là những tác phẩm mà được các đài lựa chọn tốt nhất, nó phù hợp với tiêu chí của liên hoan để đem đến.
Và cái điểm mới thứ ba đó là số lượng ban giám khảo có sự thay đổi từ khoảng 30 cho đến 50.
Thậm chí là 60% so với lại năm ngoái.
và những giám khảo đó thì không phải chỉ là các đài
Những người trong ngành truyền hình, còn có những cái nghệ sĩ, các cái chuyên gia đến từ các cái ngành hoặc các cái hội nổi tiếng.
Chúng tôi hy vọng rằng tác phẩm lần này sẽ là những tác phẩm tốt nhất của các đơn vị.
Nó phản ánh được cái nhịp sống đương đại, dòng chảy kinh tế xã hội và hoạt động của đất nước.
Đây là dịp hiếm hoi để những người làm truyền hình có cơ hội gặp gỡ và trao đổi chương trình.
Hợp tác sản xuất, cập nhật xu hướng phát triển của ngành truyền hình và cùng chia sẻ những vấn đề đáng quan tâm nhằm phục vụ khán giả tốt hơn.
liên hoàn truyền hình toàn quốc lần thứ ba mươi bảy sẽ được khai mạc vào lúc hai mươi h ngày mười ba tháng mười hai và bế mạc lúc hai mươi h ngày mười sáu tháng mười hai năm hai nghìn mười bảy
tại trung tâm hội nghị flc sầm sơn thanh hóa
Tiếp theo chương trình, diện tích tôm càng xanh tăng đột biến tại Cà Mau.
Tín dụng tiêu dùng tiếp tục đà tăng trưởng cao trong tháng 11.
Thưa quý vị, hiện nay diện tích nuôi tôm càng xanh trên ruộng lúa của huyện Thới Bình đạt gần 12.000 ha, tăng khoảng 4.000 ha so với năm 2000.
Vấn đề hiện nay chính là đầu ra ổn định cho con tôm vẫn còn là câu hỏi lớn chưa có lời giải.
Hiện nay, dù chưa bước vào vụ thu hoạch đồng loạt, nhưng giá tôm càng xanh cũng chỉ từ 100.000 đồng đến 110.000 đồng một kg.
Với mức giá này, dù nông dân vẫn có lợi nhuận nhưng vẫn lo ngại khi bước vào chính vụ thu hoạch thì giá sẽ còn giảm hơn.
Nhằm tiếp tục ngăn ngừa tình trạng nước thải đổ ra biển gây ô nhiễm môi trường.
Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng vừa có văn bản yêu cầu các cơ quan liên quan đẩy nhanh tiến độ thực hiện các dự án. Theo đó, Ủy ban.
Nhân dân thành phố Đà Nẵng yêu cầu Sở Kế hoạch Đầu tư, Sở Xây dựng, Ban quản lý các dự án đầu tư cơ sở hạ tầng ưu tiên.
Và các đơn vị liên quan tiếp tục đẩy nhanh tiến độ thực hiện việc cải tạo hệ thống thu gom nước thải.
Và xây dựng các cửa xả ven biển phía đông thành phố. Qua đó nhanh chóng hoàn thành và sớm đưa vào sử dụng hệ thống trên.
Liên quan đến việc triển khai dự án cải thiện môi trường nước và đầu tư xây dựng mạng lưới thoát nước riêng.
Tại lưu vực Mỹ An, Mỹ Khê với phương án thi công cống bao lưu vực Sơn Trà, Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng giao Sở Xây dựng.
Phối hợp với ban quản lý các dự án đầu tư cơ sở hạ tầng ưu tiên, triển khai kế hoạch tuyên truyền, vận động nhân dân về dự án.
Tạo sự thống nhất cao trong nhân dân, đồng thời hướng dẫn các hộ dân, các đơn vị kinh doanh dịch vụ đầu tư xây dựng công trình.
Phải bảo đảm tiêu chí thoát nước riêng theo yêu cầu của dự án.
Vừa qua, Tổng cục Du lịch Việt Nam đã công bố số lượng khách quốc tế đến Việt Nam trong 11 tháng của năm 2019.
Theo đó, Việt Nam đã đón một lượng khách quốc tế kỷ lục chưa từng có từ trước đến nay.
Riêng tháng 11, Việt Nam đón gần 1,2 triệu lượt khách nước ngoài, tăng 14% so với tháng trước.
Đây là tháng thứ 8 kể từ đầu năm, lượng khách quốc tế đạt trên 1 triệu lượt một tháng.
Đưa lượng khách quốc tế đến từ đầu năm đến nay đạt hơn 11,6 triệu lượt.
Tăng gần 28% so với cùng kỳ năm ngoái.
Hầu hết thị trường trọng điểm, nhất là các thị trường châu Á đều tăng mạnh.
Trong đó khách Trung Quốc tăng 44,9%, Hàn Quốc tăng 55,3%, Nhật Bản tăng 7,7.
Riêng lượng khách đến từ châu Âu ước tính tăng 17% so với cùng kỳ năm 2017.
Với đà này, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch dự kiến năm nay.
Lượng khách quốc tế đến Việt Nam sẽ đạt 12,8 triệu lượt, tăng 28% so với năm 2016.
Theo báo cáo của Ủy ban Giám sát Tài chính Quốc gia vừa công bố.
Tín dụng của hệ thống ngân hàng đang được đẩy nhanh hơn trong tháng 11 năm 2015.
Ước tính đến cuối tháng 11 năm 2017, tổng tín dụng tăng 2,8% so với tháng trước.
Tăng 15,3% so với đầu năm. Cơ cấu tín dụng theo kỳ hạn tiếp tục thay đổi.
Theo hướng giảm tỷ trọng chung dài hạn và tăng tỷ trọng ngắn hạn.
Báo cáo của Ủy ban giám sát cho thấy tín dụng tiêu dùng tiếp tục đà tăng trưởng cao.
Tổng dư nợ cho vay tiêu dùng ước tăng khoảng 59% so với cuối năm 2016.
Trong đó, cho vay phục vụ nhu cầu mua nhà để ở, thuê, thuê mua nhà ở, xây dựng, sửa chữa nhà ở.
Nhận chuyển nhượng quyền sử dụng đất để xây nhà ở chiếm tỷ trọng.
52,9, cuối năm 2016 là 49,5.
Cho vay mua trang thiết bị gia đình chiếm.

Năm tháng 12, Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam phối hợp với Hội Tư vấn Thuế Việt Nam.
Tổ chức hội thảo lấy ý kiến doanh nghiệp về đề cương xây dựng luật quản lý thuế sửa đổi.
Theo ý kiến của đại diện một số doanh nghiệp, đề xuất đã thể hiện sự đổi mới mạnh mẽ.
Tích cực trong công tác quản lý thuế, một vấn đề mà nhiều người quan tâm trong lần đề xuất này.
Đó là cơ quan thuế sẽ thực hiện nhiệm vụ thu các khoản bảo hiểm mang tính chất bắt buộc.
Đối với đơn vị sử dụng lao động, theo ý kiến của Hiệp hội Tư vấn thuế.
Hiện vấn đề này đang có nhiều ý kiến khác nhau. Tôi hiểu rằng là nếu như thu.
Cơ quan thuế chỉ làm các cái thủ tục hướng dẫn để thu hộ vào một cái tài khoản.
Và tài khoản đó không phải nằm trong ngân sách nhà nước mà nó như là hiện nay.
Nếu như tài khoản đó dùng để quỹ bảo hiểm xã hội thì cái tài khoản đó sẽ được chuyển vào.
Để bảo hiểm xã hội quản lý. Và như vậy, thay vì các cái thủ tục mà hướng dẫn hoặc là kê khai.

Ví dụ là từ học sinh hoặc là từ bảo hiểm tự nguyện thì cái đó cơ quan thuế không thể nào làm được, mà chỉ có thu hồi chăng nữa thì chỉ có cái phần là của các doanh nghiệp. Với nhiều doanh nghiệp, hiện cơ quan thuế chưa đủ khả năng và cơ sở vật chất.
Để đảm nhận trọng trách này, vì trong thời gian qua, cơ quan thuế vẫn chưa kiểm soát được.
Số thuế nợ đọng.
Thì tôi đang muốn là tách hai cái đơn vị là ra hai cái thu khác nhau, nó là cơ quan bảo hiểm xã hội.
Phải thực hiện đúng chức năng của mình, quản lý của mình, thanh kiểm tra của mình.
Để đảm bảo cái nguồn thu. Đấy, còn cơ quan thuế thì ta thực hiện cho tốt cái nghĩa vụ thu thuế.
Thì hai cái đấy tôi nghĩ nếu như mà để một đơn vị thu thì sau này rất dễ là có cái sự.
Tranh chấp giữa hai cơ quan trong cái vấn đề là sử dụng cái nguồn thu đấy như thế nào.
Rồi đây tôi chưa biết là cải tiến cái bộ máy.
Của cái cơ quan thuế như thế nào, nhưng nếu như đánh giá trên hiện tại thì hiện nay cái.
Phần nợ thuế cũng rất là lớn và cái vấn đề mà xác định đúng nghĩa vụ thuế và nợ thuế cho.
Từng đối tượng cũng chưa phải là vấn đề mà thật là tốt. Vậy thì bây giờ ta kiêm cả hai cái này.
Thì liệu có đảm bảo được hay không? Trong lần đề xuất này, dự thảo cũng đề cập đến các nội dung.
Như chi phí thuế, quản lý thuế đối với thương mại điện tử và quản lý thuế đối với doanh nghiệp có.
Giao dịch liên kết liên quan đến hành vi lách thuế của các công ty đa quốc gia.
Ngày 5 tháng 12 tại thành phố Hồ Chí Minh, Viện Năng lượng thuộc Bộ Công Thương và Đại sứ quán Đan.
Mạch đã tổ chức hội thảo về giải pháp đầu tư và lợi nhuận từ năng lượng gió.
Việt Nam hiện có 4 dự án điện gió với tổng công suất điện năng gần 160 MW, trong đó lớn nhất là.
Dự án tại Bạc Liêu, công suất xấp xỉ 100 MW, 3 dự án còn lại tại tỉnh Bình Thuận. Theo Bộ Công Thương,
Cả nước còn có 50 dự án điện gió đã đăng ký với tổng công suất khoảng 5.000 MW. Trên cả nước, khu vực miền Trung và miền Nam.
Có nhiều điều kiện thuận lợi để phát triển điện năng gió, đặc biệt là tỉnh Ninh Thuận, Bình Thuận.
Tại hội thảo, các chuyên gia của tập đoàn Vestas, đơn vị hàng đầu về phát triển năng lượng gió của Đan Mạch.
Và các chuyên gia Việt Nam đã thảo luận về chiến lược giảm thiểu rủi ro, gia tăng lợi nhuận trong phát triển điện gió.
Những giải pháp tài chính cho việc kinh doanh điện gió trên cơ sở những kinh nghiệm hữu ích từ các dự án khác trong khu vực.
Thực hiện ý kiến chỉ đạo của Chính phủ, chiều nay Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Liên minh Hợp tác xã Việt Nam, Văn phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam và Tổ chức Lao động Quốc tế ILO tại Việt Nam.
Đã thông qua chương trình hợp tác việc làm bền vững quốc gia.
Theo thông tin từ Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, năm 2016, Bộ đã thực hiện.
Trên 9 cuộc thanh tra, ban hành gần 3 quyết định xử phạt với tổng số tiền xử phạt là 13 tỷ đồng.
Tuy nhiên, con số này là rất nhỏ so với yêu cầu thanh tra, mỗi năm ngành mới chỉ thanh tra được khoảng 4.000 doanh nghiệp.
Trong tổng số 500.000 doanh nghiệp của cả nước. Thực trạng này xuất phát từ việc số cán bộ thanh tra chỉ có 471 người.
Để góp phần giải quyết tình trạng này, Tổ chức Lao động Quốc tế đã hỗ trợ Việt Nam thực hiện chương trình Việc làm bền vững quốc gia.
Hướng tới đối tượng doanh nghiệp nhằm giúp họ tạo ra việc làm bền vững cho người lao động.
Qua đó giảm thiểu các cuộc đình công và tăng sức cạnh tranh của các doanh nghiệp, đặc biệt ILO và các đối tác thống nhất.
Xác định ba ưu tiên quốc gia bao gồm giảm đói nghèo thông qua việc mở rộng diện bao phủ an sinh xã hội tới tất cả mọi người.
Hỗ trợ xây dựng bản tin cập nhật thị trường lao động nhằm điều tra, đánh giá cung cầu lao động.
Từ đó thiết kế các chính sách đào tạo việc làm và dạy nghề tốt hơn, đáp ứng yêu cầu của thị trường.
Nhằm phản ánh thực trạng cũng như hệ lụy của việc vi phạm quyền sở hữu trí tuệ tại Việt Nam và đề ra những giải pháp hợp lý.
Giúp hạn chế và đẩy lùi tình trạng vi phạm quyền sở hữu trí tuệ.
Ngày 5 tháng 12, báo Diễn đàn Doanh nghiệp tổ chức tọa đàm Bảo vệ phát triển tài sản trí tuệ trong thời đại công nghiệp 4.
Hiện nay, số lượng đơn đăng ký sở hữu trí tuệ của doanh nghiệp tăng từ 7 đến 15% mỗi năm.
Mặc dù đã cải thiện nhưng vẫn chưa đáp ứng được yêu cầu.
Bởi số lượng các doanh nghiệp Việt Nam đăng ký kinh doanh thường ở mức 500.000 cho đến 600.000 doanh nghiệp một năm.
Tuy nhiên, số văn bằng Cục Sở hữu trí tuệ cấp ra từ năm 2005 đến nay chưa đến 300.000 văn bằng.
Đặc biệt hơn, số đơn đăng ký sở hữu trí tuệ thành công của người Việt chỉ chiếm từ 10 đến.
Trong khi tỷ lệ của doanh nghiệp nước ngoài là 50.
Điều này cho thấy nhận thức của doanh nghiệp chưa cao.
Có nhiều doanh nghiệp có nhãn hiệu nhưng chưa đăng ký, dẫn đến việc mất nhãn hiệu.
Hoặc có nhận thức nhưng hiểu biết và kỹ năng để đăng ký sở hữu trí tuệ vẫn còn thấp.
Cần phải được tư vấn.
Bởi sở hữu trí tuệ ở dạng vô hình nhưng lại tạo ra tài sản hữu hình cho doanh nghiệp.
Do đó, doanh nghiệp cần đăng ký để nhà nước có căn cứ bảo hộ cho nhãn hiệu, sản phẩm.
Chè Thái Nguyên là một trong những thương hiệu nông sản dẫn đầu tại thị trường Việt Nam.
Tuy nhiên, với thị trường thế giới, thương hiệu chè Thái Nguyên lại ít được biết tới.
Trước tình hình đó, vừa qua tỉnh Thái Nguyên đã chủ động đăng ký bảo hộ thành công nhãn hiệu tập thể chè Thái Nguyên.
Tại một số thị trường quốc tế tiềm năng.
Ngày 23 tháng 2 năm 2016, Cơ quan sáng chế và nhãn hiệu Mỹ đã cấp giấy chứng nhận đăng ký nhãn hiệu.
Cho nhãn hiệu tập thể chè Thái Nguyên.
Liên tiếp sau đó các ngày 21 tháng 5 và 16 tháng 9 năm 2015.
Cơ quan có thẩm quyền của Trung Quốc và Đài Loan lần lượt công nhận đăng ký nhãn hiệu cho nhãn hiệu tập thể chè Thái Nguyên.
Đây là điều kiện thuận lợi để nâng cao giá trị và năng lực cạnh tranh của sản phẩm chè Thái Nguyên.
Tại các thị trường nước ngoài tiềm năng.
Cái việc mà đăng ký cái nhãn hiệu tập thể chè Thái Nguyên tại các thị trường Mỹ, Trung Quốc, Đài Loan.
Thì có ý nghĩa rất là quan trọng, tạo ra một cái nơi mà có thể mà sản phẩm chè Tây Nguyên thâm nhập vào.
Là một thị trường rất quan trọng, đầy tiềm năng và tiêu thụ rất lớn cái hàng hóa nông sản.
Nói chung của Việt Nam và chè nói riêng.
Trên cơ sở mà thâm nhập được các thị trường này thì các nhà sản xuất và xuất khẩu của Việt Nam.
Có thể yên tâm để mà tuyên truyền quảng bá và tiêu thụ chè tại nơi đây.
Và đồng thời cũng yên tâm là có thể không có thể có cơ sở pháp lý để mà chống lại các hành vi xâm phạm.
Cái quyền sở hữu trí tuệ đối với nhãn hiệu tập thể chè Thái Nguyên.
Việt Nam đang trong quá trình hội nhập quốc tế ngày càng sâu rộng trên tất cả các lĩnh vực.
Sản phẩm chè Thái Nguyên sẽ phải đối mặt với không ít thách thức về sở hữu trí tuệ.
Do vậy, việc xây dựng và phát triển nhãn hiệu tập thể chè Thái Nguyên tại các thị trường.
Có tiềm năng xuất khẩu sẽ đáp ứng nhu cầu thực tế của doanh nghiệp.
Khi mà nhãn hiệu tập thể chè Thái Nguyên được bảo hộ tại Mỹ, Trung Quốc và Đài Loan.
Thì tôi thấy là đây là một cơ hội lớn để cho cái thương hiệu chè Thái Nguyên.
Nó được bay cao bay xa và nó khẳng định được cái vị thế của thương hiệu chè Thái Nguyên.
Và thông qua đó thì thương hiệu chè Thái Nguyên đã được nổi tiếng, khẳng định vị thế.
Ở trên thị trường rồi thì thương hiệu chè La Bằng của chúng tôi.
Cũng là một cái bước tiến rất là quan trọng trong cái việc phát triển.
Cái thương hiệu chè La Bằng nói riêng và cái chè Thái Nguyên nói chung.
Sự chung tay phối hợp giữa các cơ quan quản lý, doanh nghiệp.
Và người trồng chè trong việc cải tiến quy trình sản xuất, chế biến, tiêu thụ theo hướng tập trung.
Đáp ứng đủ các quy chuẩn trong nước và xuất khẩu là điều kiện cần và đủ.
Để trong tương lai, chè Thái Nguyên ngày càng khẳng định được vị thế.
Uy tín của mình trên thị trường trong nước và quốc tế.
Mới đây tại tuyến đường ven biển 129 thuộc địa phận xã Tam Thăng, thành phố Tam Kỳ.
Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam đã tổ chức lễ phát động ra quân trồng cây gây rừng năm 2019.
Tại buổi lễ phát động.
Lãnh đạo Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Nam đã kêu gọi các ngành liên quan và chính quyền các địa phương trong tỉnh.
Cần tuyên truyền sâu rộng bằng nhiều hình thức đến đông đảo quần chúng nhân dân.
Về mục đích, ý nghĩa, vai trò tác dụng to lớn, lợi ích toàn diện lâu dài của việc trồng cây, trồng rừng.
Đồng thời qua đây vận động mọi tầng lớp nhân dân tích cực tham gia trồng rừng, bảo vệ rừng.
Ngăn chặn tình trạng chặt phá, đốt rừng, khai thác rừng trái pháp luật.
Tại buổi lễ phát động trồng cây gây rừng năm 2017.
Lãnh đạo tỉnh Quảng Nam cùng đông đảo cán bộ, chiến sĩ và nhân dân các cơ quan, đơn vị trong tỉnh.
Và đoàn viên thanh niên đã trồng 2.000 cây xanh tại dọc tuyến đường ven biển 129 thuộc xã Tam Thăng, thành phố Tam Kỳ. Mời quý vị đến với phần tin tức quốc tế. Thổ Nhĩ Kỳ cảnh báo cắt đứt quan hệ ngoại giao với Israel. Tòa án tối cao Mỹ hợp thức hóa pháp lệnh cấm nhập cảnh.
Thưa quý vị, ngày 5 tháng 12, các nhà lãnh đạo các nước vùng vịnh đã tới Kuwait chuẩn bị cho hội nghị thượng đỉnh.
Hội đồng Hợp tác Vùng Vịnh GCC, bất đồng ngoại giao giữa các nước thành viên.
Trong đó một bên là Ả Rập Xê Út, Bahrain, các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất và một bên là Qatar đã phủ bóng cuộc họp thượng đỉnh lần này.
Coes khẳng định tiếp tục vai trò hòa giải với hy vọng hội nghị thượng đỉnh sẽ là cơ hội để giải quyết cuộc khủng hoảng ngoại giao.
Nghiêm trọng nhất nhiều năm qua trong khu vực.
Hội nghị thượng đỉnh lần này sẽ là cuộc tiếp xúc trực tiếp cấp cao nhất mà UAE, Ả Rập Xê Út và Bahrain có với Qatar.
Kể từ khi một lệnh cấm vận được áp đặt nhằm vào quốc gia này vào ngày 5 tháng 6 vừa qua, cáo buộc Qatar hỗ trợ chủ nghĩa khủng bố và các nhóm cực đoan.
Trước đó hôm 4 tháng 12, Ngoại trưởng các nước GCC có cuộc họp nhằm thảo luận một số vấn đề chuẩn bị cho hội nghị thượng đỉnh.
Cho đến nay, Qatar đã luôn bác bỏ hoàn toàn những cáo buộc của các nước vùng vịnh.
Và gọi đây là hành vi can thiệp vào đường lối ngoại giao độc lập của quốc gia này.
Trong các thành viên GCC, Kuwait và Oman không tham gia vào chiến dịch tẩy chay Qatar.
Dự kiến sẽ có một cuộc họp báo chung thông báo kết quả cuộc họp diễn ra vào chiều mùng 6 tháng 12 theo giờ địa phương.
Việc Mỹ thừa nhận Jerusalem là thủ đô của Israel có thể dẫn đến cắt bỏ quan hệ ngoại giao giữa Thổ Nhĩ Kỳ và Israel.
Thông điệp này vừa được Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Tayyip Erdogan đưa ra.
Phát biểu tại phiên họp phe nghị viện của Đảng Tư pháp và Phát triển cầm quyền.
Tổng thống Erdogan khẳng định Jerusalem là vạch đỏ đối với người Hồi giáo.
Việc Mỹ quyết định công nhận Jerusalem là thủ đô của Israel sẽ là đòn giáng nặng nề với thế giới Hồi giáo.
Ông cũng cảnh báo Mỹ không nên làm sâu sắc thêm cuộc khủng hoảng trong khu vực.
Trước đó, đại diện Nhà Trắng cho hay trong những ngày tới Mỹ sẽ tuyên bố có công nhận Jerusalem là thủ đô của Israel hay không.
Phía Palestine cũng như một số quốc gia Trung Đông đã tuyên bố rằng.
Việc công nhận Jerusalem sẽ làm trầm trọng thêm cuộc xung đột Ả Rập Israel và gây bất ổn cho tình hình trong khu vực.
Liên quan đến tình hình xung đột tại Yemen, truyền thông nước ngoài đưa tin.
Giao tranh đã bùng phát tại thủ đô Sana, gây thương vong lớn cho dân thường cũng như lực lượng các bên ở Yemen.
Một ngày sau khi cựu Tổng thống Abdullah Saleh bị phiến quân Houthi sát hại do ông đột ngột tuyên bố chấm dứt liên minh với lực lượng này.
Trước tình hình hiện nay.
Liên Hợp Quốc đã hối thúc các bên liên quan dừng ngay lập tức các hành động thù địch.
Đồng thời nhấn mạnh tới một giải pháp thông qua đối thoại toàn diện ở quốc gia Trung Đông này.
Phát biểu tại cuộc họp báo, người phát ngôn Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Stefan Dujarric khẳng định.
Cộng đồng quốc tế đang hết sức quan ngại về xung đột leo thang tại Yemen.
Đồng thời kêu gọi các bên tạo điều kiện thuận lợi cho hoạt động cứu trợ nhân đạo tại những vùng cần hỗ trợ khẩn cấp.
Chúng tôi một lần nữa kêu gọi tất cả các bên liên quan.
Ngừng ngay các hành động thù địch ở Sanaa.
Chúng tôi nhấn mạnh rằng không có giải pháp quân sự cho tình hình xung đột ở Yemen.
Liên Hợp Quốc sẵn sàng tạo điều kiện cho một giải pháp chính trị.
Thông qua đàm phán mang tính bao trùm, công bằng và bền vững.
Hiện truyền thông nước ngoài cho hay giao tranh vũ trang tại thủ đô Sana đã tạm lắng.
Tuy nhiên, người dân sở tại vẫn lo ngại nguy cơ xung đột có thể bùng phát bất cứ lúc nào.
Ngay sau cái chết của ông Saleh.
Tổng thống Mansour.
Đã kêu gọi người dân Yemen nổi dậy chống phiến quân Houthi.
Tòa án tối cao Mỹ vừa chính thức hợp thức hóa lệnh cấm nhập cảnh.
Từ sáu nước Hồi giáo vào Mỹ của Tổng thống Donald Trump.
Ngay cả khi lệnh cấm này vẫn còn đang bị thách thức pháp lý ở những tòa án cấp thấp hơn.
Đây là lần đầu tiên các thẩm phán cho phép lệnh cấm gây tranh cãi của Tổng thống Mỹ.
Được áp dụng một cách nguyên vẹn.
Các thẩm phán Tòa án tối cao Mỹ đã bỏ phiếu với tỷ lệ 7 trên 9 vị thẩm phán.
Đồng ý cho phép chính phủ của Tổng thống Donald Trump.
Có thể tạm thời thi hành một cách đầy đủ lệnh cấm công dân.
Từ 6 nước Hồi giáo nhập cảnh trong lúc chờ xem xét.
Theo tòa án này, hai quyết định cản trở lệnh cấm nhập cư.
Do Tổng thống Donald Trump ban hành của những tòa án cấp dưới là sai trái.
Với quyết định mới nhất của Tòa án tối cao Mỹ.
Lệnh cấm nhập cảnh đối với công dân của sáu nước Hồi giáo.
Bao gồm Cộng hòa Chad, Iran, Libya, Somali và Yemen coi như chính thức có hiệu lực.
Được đưa ra từ tháng 9, lệnh cấm nhập cảnh được sửa đổi lần thứ ba này.
Trước đó đã lập tức vấp phải thách thức từ các tòa cấp dưới.
Ở bang Virginia và bang California.
Tuy nhiên, bản thân Tổng thống Donald Trump luôn khẳng định.
Lệnh cấm là cần thiết để bảo vệ Mỹ khỏi các tay súng Hồi giáo cực đoan.
Mới đây, chính phủ Venezuela tuyên bố sẽ không tổ chức tổng tuyển cử.
Theo yêu cầu của phe đối lập nếu các biện pháp bao vây cấm vận đơn phương.
Do nước ngoài áp đặt chống lại quốc gia này không được dỡ bỏ.
Trong một thông báo, Bộ trưởng Thông tin và Truyền thông Venezuela.
Jorge Rodriguez khẳng định chính phủ sẽ không tiến hành bầu cử.
Cũng không ký bất kỳ thỏa thuận nào với phe đối lập.
Nếu các biện pháp cấm vận kinh tế hà khắc không được dỡ bỏ.
Theo ông Rodriguez, việc dỡ bỏ các chính sách cấm vận.
Cũng như cuộc chiến kinh tế sẽ đảm bảo tạo điều kiện kinh tế.
Để tổ chức bầu cử tổng thống vào năm 2018.
Trong khi đó, Liên minh Bàn đoàn kết Dân chủ MUD đối lập.
Yêu cầu thay thành viên Hội đồng bầu cử quốc gia được cho là người của phe chính phủ.
Để bảo đảm tính minh bạch của tổng tuyển cử.
Cảnh sát Tây Ban Nha vừa có vụ bắt giữ cocaine lớn nhất trong vòng 18 năm qua.
Sau khi 5.800 kg đã bị thu giữ trên một chiếc tàu hàng container tới từ Colombia.
Con tàu chở chuối xuất phát từ Colombia tới vị trí của sân bay quốc tế.
Ở vùng Catalonia, Tây Ban Nha đã bị nhà chức trách dừng lại để kiểm tra.
Ba người đã bị bắt giữ trong đường dây, trong đó bao gồm cả người đứng đầu.
Của công ty nhập khẩu phía Tây Ban Nha sử dụng chiếc thùng container.
Ít nhất hai người nữa đang được điều tra liên quan tới vụ việc.
Lượng cocaine có giá trị ước tính lên tới 250 triệu đô la.
Được chia đều thành từng cục nặng 1 kg và được đánh dấu cụ thể về các địa điểm và tổ chức nhận hàng.
Những hình ảnh vừa rồi đã kết thúc chương trình thời sự sáng nay của Truyền hình Nhân dân. Cảm ơn quý.